Được hứa hẹn với mức lương hàng chục triệu đồng khi sang làm việc tại Campuchia.
Nhưng nhiều nạn nhân sớm tan giấc mộng chỉ sau một thời gian ngắn.
Nạn nhân nào may mắn thì được giải cứu.
Có những người gia đình phải bỏ tiền để chuộc thân.
Có những người được thông tin đã tử vong ở miền đất hứa.
Tại tỉnh An Giang, do cần tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Em NTT, sinh năm 2000, cư trú thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, lên mạng tìm kiếm việc làm.
Theo đó, Tê nhận được lời giới thiệu làm phụ xe, mỗi ngày đi hai chuyến đưa người qua lại Campuchia.
Với số tiền 5 triệu đồng một chuyến.
Làm theo hướng dẫn của các đối tượng.
Sáng ngày 1 tháng 6 năm 2000.
T đến thành phố Hồ Chí Minh và được một xe ô tô 7 chỗ đưa sang Campuchia.
Tuy nhiên khi đến nơi, công việc của T không giống như thỏa thuận. Qua bển thì lúc mà đi vô tới cái công ty á, thì mới biết là mình bị lừa. Tại vì có cái chị thông dịch viên với bảo là mấy em qua đây thì xác định là mấy em đã bị bán rồi. Thì lúc đó em mới biết em bị lừa, bán vô công ty. Thì công ty đó làm về game với lại cũng lừa người khác qua bển làm việc nhẹ lương cao các thứ rồi. Người ta kiểu là giam lỏng em.
Bảo là bây giờ muốn về thì phải có tiền mới được về.
Với giá là 2.500 đô.
Tin vào giới thiệu việc làm trên mạng.
Em NQC sinh năm 2005, cư trú phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Được các đối tượng làm sẵn hộ chiếu rồi đưa sang Campuchia.
Muốn trở về Việt Nam, gia đình C đã phải nhiều lần chuyển tiền theo yêu cầu của các đối tượng.
Với tổng số tiền 160 triệu đồng.
Nó kêu bảo vệ vào còng em vào giường.
Còn vào giường thì nó nhắn tin với mẹ em hay ba em gì em cũng biết.
Thì một phần nó đưa vào nó kêu em phải nói chuyện ba mẹ mày như này.
Như này để chuyển tiền qua.
Cũng nghe chuyển hết 160 triệu thì nó kêu chuyển 200 nữa mới được đi về.
Lúc đó em biết gia đình cũng không có đủ tiền để đưa cho nó.
Thì em mới không chịu nữa.
Cóc đó thì nó bán em qua công ty khác.
Thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo là đưa ra những lời chào mời hấp dẫn.
Tuyển lao động làm việc tại Campuchia.
Với mức lương từ 700 đến 1.000 đô la Mỹ một tháng trên mạng xã hội.
Nhiều nạn nhân sẵn sàng vượt biên trái phép sang Campuchia.
Chấp nhận cuốc bộ hàng chục cây số.
Với ước mơ về một công việc ổn định lương cao.
Tuy nhiên, chẳng có việc nhẹ, không có lương cao.

Nạn nhân bị đưa vào các đường dây thực hiện hành vi lừa đảo.
Làm việc 15 giờ mỗi ngày.
Hoặc bị bán vào các sòng bài.
Bị tra tấn, đánh đập, đòi tiền chuộc.
Riêng trên địa bàn tỉnh An Giang,
Thời gian qua, Công an tỉnh An Giang đã tiếp nhận 7 đơn đề nghị giải cứu.
Của những gia đình có người thân bị lừa sang Campuchia.
Qua các vụ việc trên, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang.
Khuyến cáo người dân không nên nghe theo những thông tin.
Tuyển dụng việc làm.
Trên các trang mạng xã hội không rõ nguồn gốc.
Để tránh bị lừa đảo.
Nếu người dân của chúng ta muốn có nhu cầu về việc làm.
Hay đi lao động ở nước ngoài.
Thì nên tìm hiểu kỹ thông tin.
Và liên hệ với các trung tâm giới thiệu việc làm hợp pháp.
Để được hướng dẫn cụ thể.
Tại tỉnh Gia Lai, đầu tháng 2 năm 2000.
Qua mạng xã hội, các đối tượng tiếp cận với anh Siu Phương.
Tuổi, ở làng Hra, xã La Hla, huyện Chư Pưh.
Sau nhiều lần nhắn tin,
Gọi điện. Chúng vẽ viễn cảnh.
Việc nhẹ lương cao, nhanh chóng làm giàu ở nước ngoài.
Anh Phương đã tin.
Và quyết định đưa cả gia đình.
Gồm vợ và hai con nhỏ.
Cùng vượt biên.
Theo thỏa thuận, chi phí mỗi người vượt biên.
là 26 triệu đồng.
Trẻ nhỏ được giảm tùy từng độ tuổi.
Bán những con bò là 41 triệu.
Và thuê thêm đất nữa.
Là 30 triệu.
Còn tiền góp thì cũng tầm 7 8 triệu gì đó trong.
Trong túi rồi.
Chuyển tiền vào tài khoản của người.
Mà nó chuyển cho mình.
Là giờ mất tay trắng rồi.
Cũng với thủ đoạn trên.
Gia đình Siêu Hơ Piếp.
Tuổi cùng chồng và hai con nhỏ.
Chú làng Kênh Me, xã Ia Le, huyện Chư Pưh.
Tin lời các đối tượng đã bán một xe công nông.
Được 77 triệu đồng.
Cùng với số tiền tiết kiệm.
Để chuyển cho các đối tượng số tiền 90 triệu đồng để vượt biên. Bán được xe công nông 77 triệu.
Còn mười mấy triệu tiền nhà dành lại, tiền trong nhà.
Giờ hết tiền rồi không có.
Tiền nó bị lừa mình.
Từ đầu tháng 2 năm 2023 đến nay,
Cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Gia Lai.
Đã ngăn chặn 5 nhóm.
Người trên địa bàn huyện Krongpa.
và Chư Pưh, tỉnh Gia Lai vượt biên.
Bắt tạm giam 5 đối tượng.
Gồm Trần Đình Ngọc, 28 tuổi.
Chú huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Mai Hữu Trung, 24 tuổi.
chú huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Nguyễn Văn Pháp, 38 tuổi.
Võ Hoàn Vũ, 44 tuổi.
Cùng trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Và Siêu Hợp Bẽo, 24 tuổi.
Chú huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai.
Bước đầu, cơ quan công an xác định.
Các phương thức đưa người vượt biên.
Để trục lợi của nhóm đối tượng.
Là tổ chức đi du lịch sang Thái Lan.
Bằng đường hàng không.
Sau đó các đối tượng ở Thái Lan.
Hướng dẫn họ trốn ở lại.
Hoặc tổ chức vượt biên bằng đường bộ.
Các đối tượng hướng dẫn đi xe khách.
Xuống thành phố Hồ Chí Minh.
Được Trung đón bằng xe ô tô.
Trở xuống huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Tiếp tục di chuyển bằng xe máy.
Đến khu vực biên giới.
Sau đó, đi bộ theo các đường tiểu ngạch.
Hoặc qua sông bằng xuồng.
Đến Campuchia rồi qua Thái Lan. Em có liên quan đến vấn đề mà dẫn người đi sang Thái Lan. Bây giờ em nhận thức được cái việc mà em biết được cái chủ đích là họ đi cái qua đấy và có mục đích là ở lại luôn thì em.
Qua những vụ việc trên.
Một lần nữa cảnh báo.
Mọi người dân nên hết sức cảnh giác.
Trước các phương thức, thủ đoạn của bọn lừa đảo.
Để tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Đồng thời, khi phát hiện có đối tượng.
Với thủ đoạn tương tự.
Cần liên hệ công an nơi gần nhất.
Để được hỗ trợ kịp thời.